Thưa quý vị, trong ngày hôm qua, 6.945 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca covid 19 được điều trị khỏi tại nước ta lên 150.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 269.928 xét nghiệm cho 539.008 lượt người.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm tính đến hết ngày 22 tháng 8 là 17 364.569 liều.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, có nơi rất nghiêm trọng.
Nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương phía Nam, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện số 1102.
Về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Trong đó, Thủ tướng nhấn mạnh thần tốc xét nghiệm trên diện rộng là then chốt để phát hiện sớm.
Cách ly nhanh, phân loại kịp thời và điều trị phù hợp, hiệu quả.
Người nhiễm covid 19 theo quy định của Bộ Y tế.
Cũng trong ngày hôm qua, Bộ Y tế đã tiếp nhận hơn 501.000 liều vaccine AstraZeneca.
Do chính phủ Ba Lan viện trợ cho Việt Nam phòng chống dịch COVID-19.
Sau 3 ngày nới lỏng giãn cách xã hội, chiều ngày 23 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau ký quyết định toàn tỉnh thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Từ giờ ngày hôm nay, ngày 24 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Theo quyết định, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu mọi người dân ở tại nhà.
Chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết. Thực hiện nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp, không tập trung quá hai người nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng yêu cầu dừng tất cả các hoạt động quán bar, vũ trường, karaoke, phòng game.
Dạp chiếu phim, pizza, cơ sở massage, cơ sở dịch vụ làm đẹp, bao gồm cả cắt tóc, uốn tóc.
Phòng tập gym, yoga.
Phòng tập thể hình, thể dục dụng cụ, sân bóng đá, hồ bơi, các hoạt động văn nghệ thể thao.
Có tập trung đông người, dịch vụ du lịch lữ hành.
Các hoạt động xây dựng không thuộc các doanh nghiệp được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là mất cảnh giác trong công tác phòng chống dịch.
Và thiếu trách nhiệm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Người đứng đầu phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra sai phạm trên lĩnh vực địa bàn quản lý.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 23 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã thống nhất nâng cao biện pháp.
Cách ly xã hội đối với địa bàn thành phố Vinh trên một mức so với chỉ thị số 16.
Với tinh thần yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, ai ở đâu ở yên đó.
Thực hiện nhiệm vụ đó, Công an tỉnh Nghệ An đã tăng cường gần 700 cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ tại 70 chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Ngày đầu thực hiện các biện pháp nâng cao so với chỉ thị 16.
Theo đó, người dân không được ra khỏi nhà với quan điểm ai ở đâu, ở yên đó.
Không ai được di chuyển vào thành phố, trừ lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Người đến cơ quan công sở làm việc không quá 10%.
Tuy nhiên, vẫn còn một số trường hợp ra ngoài đường mà không mang theo các giấy tờ cá nhân đúng quy định.
Các cán bộ trực chốt kiểm soát đã tuyên truyền, nhắc nhở, đồng thời xử lý các cá nhân vi phạm.
các cá nhân đã được đưa ra khỏi nhà đưa ra khỏi nhà đưa ra khỏi nhà
các cá nhân đã được đưa ra khỏi nhà đưa ra khỏi nhà
Sang buổi chiều thì chúng tôi ra quân quyết liệt xử lý các cái trường hợp nó vi phạm.
Với 13 tổ tuần tra lưu động xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong ngày 23 tháng 8, Công an thành phố Vinh đã xử lý 24 trường hợp vi phạm.
Trong số cán bộ chiến sĩ được tăng cường lần này.
Có hơn 100 cán bộ chiến sĩ là nữ, được trải đều 70 chốt kiểm soát trên địa bàn thành phố Vinh.
Cùng với các đồng nghiệp nam giới, những nữ chiến sĩ công an đã khắc phục khó khăn.
Đoàn kết, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mặc dù chúng tôi là nữ nhưng chúng tôi cũng thực hiện tất cả các công việc như là các đồng chí nam.
Thời tiết thì rất là nắng nóng và thường phải đi lại liên tục.
Nhưng chúng tôi đã hoàn thành được tất cả các nhiệm vụ được giao trong ngày hôm nay.
Và đảm bảo được là tất cả các xe đi thông quanh tuyến đường này đều được kiểm soát một cách chặt chẽ.
Trong ngày đầu thực hiện thắt chặt quy định, đa số người dân đều hợp tác.
Chấp hành yêu cầu kiểm tra và đồng tình với chủ trương.
Nâng cao các biện pháp của thành phố. Hiện tại thì em vẫn chấp hành đầy đủ giấy tờ test Covid 3 ngày đó, với là giấy đi đường của cơ quan. Còn em thấy chủ trương.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 đang còn diễn biến rất phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Cùng với các lực lượng tuyến đầu khác, Công an tỉnh Nghệ An đã nỗ lực tập trung tối đa lực lượng.
Để sớm kiểm soát tốt dịch bệnh.
Và để đạt được mục tiêu này, rất cần sự chấp hành.
Đồng tình, ủng hộ của mọi tầng lớp nhân dân.
Trong hai ngày 21 và 22 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5 cục Quản lý thị trường.
Đã kiểm tra bắt giữ hai lô hàng là sản phẩm vật tư thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chiều ngày 21 tháng 8, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tại khu vực đường Trần Viết Xuân, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5, cục Quản lý thị trường.
Phát hiện, kiểm tra và thu giữ 5 máy tạo oxy nhãn hiệu Santafel.
Bên ngoài hộp có ghi chữ nước ngoài không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó, chiều ngày 22 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5 và đồn công an Kim Thành, công an thành phố Lào Cai.
Đã kiểm tra kho hàng tại gara ô tô ô số 7 lô 48, khu công nghiệp Bắc Duyên Hải, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Phát hiện 233 thùng giấy, mỗi thùng chứa 36 bộ quần áo bảo hộ dùng trong lĩnh vực y tế và lao động.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng là ông Phạm Duy Khánh, chú tỉnh Tuyên Quang.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh được nguồn gốc của lô hàng kể trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ lô hàng.
Qua đấu tranh với các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân Binary Option hay còn gọi là BO trên không gian mạng.
Tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản người tham gia.
Những đối tượng sau khi bị lực lượng công an bắt giữ khai nhận những bí mật động trời.
Đó là chỉ với những phần mềm được mua trôi nổi trên các diễn đàn mạng quốc tế với giá chỉ một đến vài triệu đồng.
Sau khi tổ chức thành công mạng lưới lừa đảo, số tiền thu về có thể đạt hàng trăm, thậm chí hàng ngàn tỷ đồng.
Sàn giao dịch ngoại hối hitoption.net được quảng cáo là sàn xuất xứ Anh Quốc.
Cam kết lãi suất ổn định từ 6 đến 15% một tháng.
Và người chơi có thể rút tiền vốn và lãi về bất kỳ lúc nào.
Được quảng cáo là vận hành theo công nghệ robot tự động nên tính bảo mật cũng như chống can thiệp cao.
Trên các diễn đàn quốc tế là họ có những bộ code mẫu có sẵn, bao gồm các cái tính năng có sẵn.
Và sau đó là tùy thuộc vào các cái yêu cầu của Dương thì là bên phía kỹ thuật là sẽ là mở các tính năng đó ra. Và.
Sau đó là hướng dẫn cho Dương cách để là Dương có thể là cài đặt được các cái hệ số liên quan và theo sự mong muốn của Dương.
Còn đây là sàn kinh doanh vàng ảo, giao dịch ngoại hối Forex.
Được quảng cáo có nguồn gốc từ nước ngoài, liên kết với nền tảng giao dịch điện tử hàng đầu thế giới.
Đặc biệt, người chơi sẽ được hưởng mức lãi suất cao từ 15 đến 30% một tháng.
Phần mềm MT5 là phần mềm có sẵn mua của nước ngoài.
Trong đấy thì nó có chức năng là đánh khống lệnh vào tài khoản của khách hàng.
Và ngắt quyền truy cập tài khoản của khách hàng.
Theo tìm hiểu của nhóm phóng viên, hiện có khoảng 20 trang web giao bán những bộ cốt mẫu có sẵn.
Tương tự hai đối tượng này sử dụng và giá mua chỉ có vài triệu đồng.
Vậy nhưng nhờ tổ chức mạng lưới lừa đảo tinh vi bằng cách tổ chức các sự kiện với quy mô lớn.
Đưa những người tự xưng là chuyên gia về lĩnh vực tài chính đến chia sẻ kinh nghiệm.
Đồng thời, đăng ký thành lập công ty ở nước ngoài.
Để xây dựng website kết nối.
Rồi tiếp tục mở rộng địa bàn hoạt động bằng cách tổ chức kinh doanh tại nhiều địa phương.
Như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, thậm chí cả Campuchia.
Nhờ đó mà số người bị lừa và số tiền lừa đảo được rất lớn.
Chỉ tính riêng hai sàn hitoption.net và rforex.com.
Sau vài năm hoạt động, đã dụ lừa thành công hơn 20.000 người đầu tư.
Với số tiền giao dịch lên đến gần 20.000 tỷ đồng.
Việc thiết lập các cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân này không khó.
Thực tế là qua công tác đấu tranh chúng tôi đã phát hiện.
Thậm chí có những vụ việc là chỉ một nhóm đối tượng thôi.
Đã thiết lập ra hàng trăm cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Để cung cấp cho thị trường.
Như vậy cái việc chúng ta nhìn thấy cái việc mà thiết lập một cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Đôi khi nó chỉ mất một tiếng thôi.
Là nó rất là đơn giản.
Trong khi đó, nếu như mà tổ chức thành công một cái mô hình theo kinh.
Theo cái phương thức đa cấp.
Phình cho hàng nghìn hoặc thậm chí hàng chục nghìn người tham gia.
Thì cái lợi nhuận mà những cái sàn này mang lại.
Cho những đối tượng tổ chức hoạt động cực kỳ lớn.
Thậm chí có những trường hợp chúng ta thấy hàng nghìn tỷ.
Đã được nhà đầu tư bỏ tiền vào để.
Bỏ tiền vào trong hệ thống để kinh doanh.
Hiện cả nước có khoảng 240 sản giao dịch ngoại hối lừa đảo.
Đang sử dụng phương thức này.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
Việc mua bán mã nguồn này.
Chủ yếu là trên các trang mạng có máy chủ đặt ở nước ngoài.
Việc giao dịch cũng ẩn danh trên môi trường không gian mạng.
Do vậy nếu bị phát hiện.
Cơ quan chức năng sẽ gặp khó khăn trong công tác điều tra.
Đây cũng là yếu tố để các đối tượng lừa đảo lẩn trốn.
tiếp theo chương trình an ninh ngày mới
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một điểm báo.
Với sự đồng hành của biên tập viên Trung Kiên.
Xin mời anh Trung Kiên.
Xin cảm ơn chị Hiền Minh.
Thưa quý vị.
Thực hiện quyết định của Chủ tịch nước.
Về đặc xá.
Nhân dịp Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Ngày 23 tháng 8.
Hội đồng tư vấn đặc xá năm 2021.
Đã họp xem xét các trường hợp phạm nhân đủ điều kiện đặc xá.
Không đủ điều kiện đặc xá.
Để trình Chủ tịch nước xem xét.
Quyết định được thông tin đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Phát biểu tại cuộc họp.
Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh cho biết.
Sau khi có quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Và hướng dẫn của Hội đồng tư vấn đặc xá năm 2021.
Bộ Công an đã phối hợp với các cơ quan.
chủ tịch nước
Năng tiến hành xét duyệt các hồ sơ.
Đề nghị đặc xá theo đúng quy định.
Để đảm bảo cho công tác đặc xá năm 2021 thành công.
Hội đồng tư vấn đặc xá.
Đã có trách nhiệm rất lớn.
Trong việc rà soát tất cả các đối tượng.
Đảm bảo công khai, minh bạch, công bằng.
Đúng đối tượng.
Theo đúng kế hoạch của Hội đồng tư vấn đặc xá đề ra.
Thì từ nay đến khi công bố quyết định đặc xá.
Chỉ còn hơn một tuần.
Do đó công việc đòi hỏi hết sức khẩn trương.
Vừa phải thực hiện triệt để đúng theo quy định.
Của Chủ tịch nước.
Đồng thời đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Tại cuộc họp, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an đã tổ chức các lớp tập huấn.
Cho cán bộ làm công tác đặc xá.
Khẩn trương giả soát hồ sơ đề nghị đặc xá.
Đảm bảo công khai minh bạch đúng đối tượng.
Đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Chỉ đạo công an các địa phương.
Xây dựng kế hoạch bám sát nội dung được phân công.
Chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo tốt công tác đặc xá ở địa phương, đơn vị mình.
Cơ quan thi hành án công an cấp huyện.
Tại tạm giam.
Đang nỗ lực triển khai đúng quy định.
Đồng thời có kế hoạch tiếp nhận, tham mưu.
Cho chính quyền địa phương làm tốt công tác.
Giúp đỡ người đặc xá trở về.
Tái hòa nhập với cộng đồng, hạn chế tái phạm.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Có đăng tải bài viết.
Tràn lan thuốc diệt Covid-19 nguy hiểm khôn lường.
Hiện nay, các trang xã.
Hội xuất hiện nhiều lời mời quảng cáo.
Như hỗ trợ diệt 99,9% virus.
kể cả covid mười chín
Nhiều ca F khỏi bệnh ngay sau khi sử dụng.
Đó là những lời quảng cáo.
Thổi phồng công dụng của một số sản phẩm.
Trên thị trường hiện nay.
Lợi dụng sự phức tạp của dịch bệnh.
Nhiều mặt hàng trôi nổi chưa được cơ quan chức năng thẩm định.
Đã xuất hiện tràn lan.
Mới đây ngày 21 tháng 8.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm cho biết.
Đã phát hiện triệt phá đường dây sản xuất.
Buôn bán thuốc điều trị covid mười chín giả.
Do Nguyễn Đức Thuận cùng đồng bọn.
Tổ chức thu giữ một số lượng tăng vật lớn.
Ước tính lên đến nhiều tỷ đồng.
Cơ quan chức năng tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu.
Hơn 630 viên tân dược giả.
Và các loại công cụ, phương tiện sản xuất thuốc giả.
Các chuyên gia y tế lưu ý.
Người dân nên tuân thủ phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Tránh sử dụng các loại thuốc tràn lan.
Không rõ về công dụng, chất lượng.
Điều này không chỉ gây tốn kém.
Mà còn dẫn đến nhiều tác dụng phụ không mong muốn.
Thuốc chặn virus SARS-CoV.
Hai hiện nay có hai loại là.
Hai sản phẩm này đều có tác dụng.
Trong phác đồ điều trị của bộ.
Và dành cho từng nhóm đối tượng cụ thể.
Dù vậy, các chuyên gia y tế cũng nhấn mạnh.
Điều trị covid mười chín là một vấn đề rất phức tạp.
Việc áp dụng phác đồ nào và áp dụng như thế nào?
Cần có sự chỉ định của các bác sĩ, chuyên gia y tế.
Người dân không nên tự ý.
tìm mua các sản phẩm thuốc điều trị.
Mà không có trong chỉ định của ngành y tế.
Lực lượng cảnh sát, bộ đội.
Cảnh sát cơ động sẽ vào các khu dân cư.
Triển khai kế hoạch đi chợ.
Cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trước mắt trong ngày 23 tháng 8.
Hai lực lượng này đã thực hiện phát quà.
Nhu yếu phẩm cần thiết cho nhân dân.
Thông tin được đăng tải trên báo.
Theo đó, lực lượng quân đội.
Sẽ về các phường, xã đội.
Còn lực lượng cảnh sát cơ động sẽ được công an phường.
Xã tiếp nhận cùng thực hiện nhiệm vụ.
Tại các xã phường.
Đối với nhiệm vụ được giao.
Tổ chức các mô hình phối hợp giữa cán bộ chiến sĩ quân đội.
Cảnh sát cơ động, công an và các đoàn thể địa phương.
Đi đến tận các ngõ ngách.
Để giúp đỡ, hướng dẫn người dân.
Thực hiện tốt việc giãn cách xã hội.
Cách ly ở nhà với nhà, khu phố với khu phố.
Trọng tâm trong những ngày tới.
Lực lượng quân đội, cảnh sát cơ động.
Sẽ thực hiện việc đi chợ hộ cho người dân.
Để cung ứng đủ lương thực, nhu yếu phẩm.
Trong sáng ngày hôm nay. Ngay bây giờ mời quý vị hãy cùng.
Cập nhật những tin tức đáng chú ý khác trong mục Sáng Phương Nam cùng biên tập viên Quang Huy. Xin mời anh. Xin cảm ơn biên tập viên Trung Kiên. Xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam. Thưa quý vị, trong ngày 23 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều.
Đã ra quyết định khẩn cấp phong tỏa thành phố Bạc Liêu.
còn các địa phương khác áp dụng chỉ thị mười sáu
Sau khi ghi nhận các ca f mới.
Trước đó, tỉnh Bạc Liêu đã quyết định nới lỏng.
Và áp dụng chỉ thị 15.
Quyết định phong tỏa cách ly y tế toàn thành phố Bạc Liêu.
Đối với thị xã Giá Rai.
Và các huyện còn lại.
Sẽ áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thời gian áp dụng từ 3 giờ.
Ngày 23 tháng 8.
Cho đến khi có thông báo mới.
Tất cả mọi hoạt động kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Sẽ tạm dừng.
Mọi người thực hiện tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc.
Ai ở đâu ở yên đó.
Lúc 1 giờ sáng cùng ngày.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bạc Liêu tổ chức họp khẩn.
Theo báo cáo của ngành y tế.
Trong đêm 22 tháng 8 đã phát hiện 4 f.
Liên quan đến nhân viên của một công ty tài chính.
Thuê trọ trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Ngành chức năng đã tiến hành phong tỏa 8 điểm.
Trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Theo nhận định, ca nhiễm có yếu tố dịch tễ phức tạp.
Liên quan đến nhiều địa phương trong tỉnh.
Trước đó ngày 21 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ký quyết định.
Thực hiện giãn cách xã hội trên toàn tỉnh.
Theo chỉ thị 15 trong 14 ngày.
Bắt đầu từ 23 tháng 8 đến hết ngày 5 tháng 9.
Tuy nhiên đến nay dịch bệnh phức tạp.
Nên công tác phòng chống dịch đã có sự thay đổi.
Hiện ngành y tế huy động cao nhất.
Các nguồn lực để khẩn trương tổ chức xét nghiệm.
Tầm soát covid mười chín đối với tất cả người dân.
Đang có mặt trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đang tạm giữ và khẩn trương hoàn thiện hồ sơ.
Để xử lý nghiêm đối tượng Trần Thành Công.
Sinh năm 1995, cư trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Vì hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 22 tháng 8.
Công an phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Nhận được tin báo thông tin có đối tượng leo rào ngăn cách vào nhà dân.
Khi đến hiện trường, công an xác định đối tượng là Trần Thành Công.
Sinh năm 1995, cư trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đối tượng đã leo rào ngăn cách đi vào nhà bạn gái.
Ở tổ 50 khu vực 7, phường Hưng Phú, quận Cái Răng và lẫn trốn ở đó.
Khi lực lượng công an yêu cầu Công ra trình diện.
Thì đối tượng này dùng dao tấn công rồi bỏ chạy.
Tuy nhiên, đối tượng này sau đó đã bị khống chế và bắt giữ.
Do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Một nhóm đối tượng có hành vi sử dụng hung khí.
Để hành hung và bắt giữ trái phép một nhân viên cây xăng.
Nhóm đối tượng vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Ngày 21 tháng 8, Công an xã Hàm Thắng, huyện Hàm Thuận Bắc.
Nhận được tin báo qua điện thoại của người dân.
Báo tin có một nhóm thanh niên khoảng 15 đối tượng đi xe mô tô đến.
Dùng hung khí đánh và bắt giữ anh Đoàn Tôn Phóng.
Sinh năm 2004, nhân viên cây xăng.
Sau đó nhóm đối tượng phát hiện đã hành hung và bắt nhầm người.
Nên đã thả nạn nhân ra.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đến tại hiện trường.
Thì nhóm thanh niên trên bỏ chạy.
Tổ công tác truy đuổi và bắt giữ được 4 trong 15 đối tượng.
Thu giữ hai xe máy và một số hung khí.
Các đối tượng được bàn giao cho công an huyện Hàm Thuận Bắc.
Ngày đêm cùng các lực lượng chức năng khác.
Vừa căng mình chống dịch tại hàng trăm chốt kiểm soát trên địa bàn.
Vừa đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Và cũng thật ấm áp biết bao khi mỗi ngày.
Màu áo của những chiến sĩ công an len lỏi từng con hẻm khu phố.
Đến tận nhà thăm hỏi và trao tận tay.
Những phần quà hỗ trợ kịp thời cho người dân gặp khó khăn.
Trong số những công nhân, người dân ở trọ trên địa bàn phường 2 quận Tân Bình.
Được hỗ trợ của lực lượng công an phường 2 quận Tân Bình lần này.
Đa phần là người nhập cư vào tp hcm.
Làm công nhân lao động chân tay.
Hoặc sinh viên bị mắc kẹt ở lại thành phố trong đợt dịch.
Tất cả đều không có thu nhập.
Nên gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Công an phường đã nắm bắt từng hoàn cảnh.
Và kịp thời hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Vận động chủ nhà trọ giảm tiền thuê nhà.
Ngay trong ngày đầu tiên toàn thành phố thực hiện đợt giãn cách xã hội thắt chặt hơn.
Hiểu được khó khăn của người dân.
Cán bộ chiến sĩ công an phường đã nhanh chóng chuyển 500 phần quà đến tận tay người dân.
Bên phường 2 cũng chăm lo đời sống của những người ở đây.
Đại diện khu nhà trọ em xin cảm ơn.
Khi mà thành phố đang giãn cách thì mọi người đều ở nhà chứ không có đi đâu ạ.
Hoàn cảnh khó khăn thì tất cả mọi người đây ai cũng khó khăn cả.
Nhưng mà bây giờ có được bên công an bên phường 2 có cho được lãnh phần quà.
Thì cũng chắc cũng bớt đi một phần nào, xin cảm ơn.
Mong muốn sau này hết dịch thì công việc nó ổn định lại.
Thì cũng giống như ban đầu và tất cả mong muốn ai cũng đều như vậy.
Bên cạnh sự động viên kịp thời giúp đỡ cho người dân đang gặp khó khăn trên địa bàn.
Thêm yên tâm, thêm động lực để cùng chính quyền thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an phường 2 quận Tân Bình vẫn đảm bảo công tác tuần tra kiểm soát.
Bám sát địa bàn trên tuyến đầu chống dịch.
Ngoài về công tác đảm bảo an ninh thì còn phải phối hợp với chính quyền địa phương.
Là thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đối với lực lượng công an phường thì gần với dân.
Cho nên là thấu hiểu cái nỗi khó khăn của người dân trong giai đoạn giãn cách.
Lực lượng công an phường đã quán triệt đến anh em.
Cái việc là phải chia sẻ những khó khăn đó của bà con trên địa bàn.
Và với cái công việc mà cụ thể thiết thực là hỗ trợ bà con trên địa bàn là lương thực, thực phẩm.
Là những cái thiết thực nhất hiện nay với bà con chúng ta.
Thấm nhuần đạo đức cách mạng, người chiến sĩ công an dân, bản lĩnh nhân văn vì dân phục vụ.
Cho nên lực lượng công an phường cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của cấp trên.
Để khắc phục mọi khó khăn.
Để hoàn thành nhiệm vụ.
Cũng như là gác bỏ những riêng tư cá nhân của mình.
Để đạt được công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả tốt nhất.
Dù tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Từng cán bộ chiến sĩ công an tp hcm cũng như công an cả nước.
Vẫn luôn giữ vững và khẳng định được vai trò là lực lượng tuyến đầu.
Nồng cốt xung kích trong công tác phòng chống dịch.
Là chỗ dựa vững chắc của nhân dân trong công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trong chiều ngày 23 tháng 8, đoàn thanh niên cơ quan đại diện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phối hợp với đoàn thanh niên Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an.
Đã tiếp nhận nhu yếu phẩm và hỗ trợ cho lực lượng tuyến đầu.
Trong phòng chống dịch của Bộ Công an đóng quân trên địa bàn tp hcm.
Thời gian qua, giữa Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an.
Luôn có sự giao lưu trao đổi kinh nghiệm với tỉnh đoàn Gia Lai.
Để xây dựng phát triển các hoạt động của tuổi trẻ đoàn thanh niên.
Trong thời gian các tỉnh thành phía Nam, đặc biệt là tp hcm.
Thực hiện cao điểm phòng chống dịch.
Tuổi trẻ công an nhân dân của các cục nghiệp vụ Bộ Công an phía Nam.
Đã phát huy tinh thần sung kích, nỗ lực hết mình để hoàn thành nhiệm vụ.
Hỗ trợ nhân dân.
Để kịp thời động viên chia sẻ với những chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Tỉnh đoàn Gia Lai đã chuyển gần 10 tấn rau củ quả.
Để hỗ trợ cho đoàn thanh niên.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Viễn thông Cơ yếu.
Phân phát về các bếp ăn của bệnh viện 30 tháng 4.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Bên cạnh đó, đoàn thanh niên cơ quan đại diện tại tp hcm.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cũng đã huy động gạo tới các mạnh thường quân.
Để bệnh viện 30 tháng 4 chăm lo cho các bệnh nhân gặp khó khăn.
Đang điều trị nội trú.
Đang tham gia phòng chống dịch Covid-19.
Tại thành phố Biên Hòa.
Học viên Lê Hoài Bảo.
Hiện là học viên lớp C8 K52S.
Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Nhận được tin cha qua đời.
Nhưng vì nhiệm vụ anh không thể về chịu tang cha.
Ngày 23 tháng 6.
Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Và chính quyền địa phương phường Phước Tân.
Đã lập bàn thờ vọng.
Tại công an phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Để đồng chí Lê Hoài Bảo.
Chịu tang cha.
Ngay sau khi nhận được tin buồn.
Đại diện công an tỉnh, lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa.
Ban giám hiệu, học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Ủy ban nhân dân phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai.
Đã gửi vòng hoa đến viếng, động viên.
Chia sẻ đối với đồng chí Lê Hoài Bảo.
Đồng chí Lê Hoài Bảo.
Là một trong 70 học viên của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Tình nguyện ở lại trường.
Trong đợt nghỉ hè.
Được Bộ Công an điều động tăng cường chi viện hỗ trợ.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Kính thưa quý vị.
Bàn thờ vọng không chỉ phản ánh một phần sự hy sinh.
Của những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Nơi tuyến đầu chống dịch.
Gác lại nỗi đau riêng vì mục đích chung.
Mà còn thể hiện sự nhân văn của công an tỉnh Đồng Nai.
Và trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Đã kịp thời quan tâm chia sẻ động viên tư tưởng cán bộ.
Đang trực tiếp làm nhiệm vụ nơi tâm dịch.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn giao thông.
Khiến ba người thương vong.
Xảy ra trên địa bàn huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Vào đêm ngày 21 tháng 8.
Quá trình điều tra ban đầu, cơ quan chức năng xác định.
Chánh văn phòng huyện ủy huyện Vị Xuyên.
Đã điều khiển xe con lấn làn.
Tông vào chiếc xe bán tải.
Theo báo cáo của Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Giang.
vào khoảng hai mươi ba h mười năm
ngày hai mươi một tháng tám
Tránh văn phòng huyện ủy huyện Vị Xuyên điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 30H
Chở theo một người di chuyển trên quốc lộ 2.
Hướng Hà Giang Tuyên Quang.
Khi đến đoạn thuộc địa phận xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên.
Xe đã lấn làn tông trực diện.
Với xe ô tô bán tải.
Mang biển kiểm soát 23C 04385.
Di chuyển theo hướng ngược lại.
Cú tông trực diện mạnh khiến hai người trên xe con tử vong.
Tài xế xe bán tải bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu.
Hai phương tiện biến dạng hư hỏng.
Cơ quan chức năng cũng đã kiểm tra nồng độ cồn.
Đối với các nạn nhân để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam vừa cho biết.
Sắp tới hoạt động của các trạm.
Chốt trực đảm bảo an toàn giao thông trên đường thủy.
Sẽ được giám sát trực tuyến.
Qua hệ thống camera tự động.
Nhằm kiểm soát hoạt động thực tế của các trạm.
Đảm bảo giao thông.
Cụ thể, các trạm điều tiết.
Khống chế giao thông.
Chống tàu thuyền va trôi trên đường thủy.
Phải trang bị tối thiểu một camera gắn trên phương tiện đường thủy.
Thường trực đảm bảo thuyền trực tiếp.
Đầy đủ, liên tục.
Và rõ nét hình ảnh hoạt động nghiệp vụ.
Về cổng thông tin điện tử.
Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Dữ liệu hình ảnh còn phải được ghi lại.
Ít nhất một tháng hoặc đến khi kết thúc.
Của tháng được nghiệm thu công việc.
Cùng đó, trạm điều tiết khống chế giao thông thủy.
Phải được trang bị ít nhất một tàu công tác.
Có công suất 33 90 C.
Trạm chống va trôi.
Bố trí một phương tiện.
Nhằm đảm bảo lai dắt.
Hỗ trợ được các phương tiện.
Vận tải thủy loại lớn.
Nhân lực thường trực chống va trôi.
Phải có trình độ tay nghề tối thiểu 5 bậc.
Hoặc tốt nghiệp cao đẳng nghề giao thông.
Thủy lợi trở lên.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19.
Vẫn đang diễn biến phức tạp.
Khiến nhiều người dân lao động trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lâm vào tình cảnh khó khăn.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Chia sẻ với những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Người thuê trọ.
Giúp họ ổn định cuộc sống.
Đảm bảo an dân chống dịch.
Công an thành phố Hà Nội đã đưa ra nhiều giải pháp vận động.
Góp phần đảm bảo an sinh trên địa bàn thành phố.
Thay mặt lãnh đạo phường Xuân Đỉnh.
Tôi tha thiết đề nghị các ông bà.
Là chủ nhà cho thuê, chủ nhà trọ.
Mở rộng tấm lòng nhân ái.
Chung tay cùng Đảng, chính quyền và nhân dân trong phường.
Bằng việc làm thiết thực.
Là miễn giảm tiền thuê trọ cho các hộ gia đình.
Cá nhân đang thuê gặp hoàn cảnh khó khăn.
Bởi đại dịch.
Đó là nội dung trong thư ngỏ của đồng chí.
Chủ tịch ubnd phường Xuân Đỉnh.
Gửi đến các chủ nhà trọ.
Vận động họ miễn giảm tiền thuê trọ cho những người thuê khó khăn.
Hưởng ứng lời kêu gọi đó.
Gia đình bà Đỗ Thị Hợi đã tự nguyện.
Miễn giảm toàn bộ tiền thuê nhà.
Cho gần 30 hộ gia đình đang thuê hiện nay.
Tôi nghĩ vì tình cảm thôi.
Tại vì các bạn ở đây.
Thì tôi cũng như là nghĩ như là con mình.
Ở xa nó đến thì cái giúp được cái gì thì mình giúp thôi.
Sau gần 3 ngày vận động.
Phường Xuân Đỉnh.
Đã vận động được gần 200 chủ nhà trên địa bàn.
Miễn giảm cho hàng trăm hộ thuê trọ.
Với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Điều này đã thể hiện rõ tinh thần đoàn kết.
Lá lành đùm lá rách.
Chia ngọt sẻ bùi.
Mỗi khi Tổ quốc và nhân dân Việt Nam gặp khó khăn.
Tuyệt vời lắm rồi, vâng.
Còn nhiều nơi thì còn không có mà ăn.
Đây như thành phố Hà Nội đã quan tâm.
Bọn em.
Cảnh không có đi làm xa nhà xa quê.
Được thành phố Hà Nội này đùm bọc.
Với lại che chở cho những ngày Covid này.
Bọn em cũng chân thành cảm ơn.
Các ban ngành với các anh.
Đã có tận tình đến tận nhà em.
Để trao quà cho em.
Bên cạnh đó cũng có hàng nghìn xuất quà.
Cùng các nhu yếu phẩm như gạo, mì tôm.
Được công an thành phố Hà Nội chuyển đến những hộ gia đình.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nghĩa tình đó không chỉ giúp cho những người dân.
Thêm vững tinh thần.
Mà còn giúp cho những người đang ở tuyến đầu chống dịch.
Có thêm sức mạnh, ý chí để vượt qua đại dịch.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Ban Giám đốc thành phố.
Thì đoàn viên thanh niên đã là lực lượng xung kích.
Là đầu mối.
Phối hợp cùng với các đơn vị.
Các cá nhân, các tổ chức.
Để thực hiện việc.
Quyên góp ủng hộ nhân dân.
Ở những cái vùng bị dịch bệnh đang gặp khó khăn.
Đây là một cái nghĩa cử hết sức cao đẹp.
Một cái truyền thống hết sức tốt đẹp.
Của dân tộc Việt Nam.
Mỗi khi đất nước gặp chiến tranh.
Gặp thiên tai, gặp dịch bệnh.
Thì tinh thần đoàn kết.
Và tấm lòng sẻ chia của người dân Việt Nam.
Lại được phát huy một lần nữa.
Phải nói là cái lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Đã tham mưu rất tích cực.
Thành lập chốt tới việc phân công.
Tổ chức thực hiện.
Ngoài ra thì lực lượng công an quận.
Đã chỉ đạo lực lượng công an.
Các phường cũng như các đội nghiệp vụ.
Tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát địa bàn.
Đảm bảo công tác.
Trật tự an toàn xã hội.
Ngoài ra thì cũng đã.
Giúp đỡ những nhân dân.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Phải nói là lực lượng công an.
Trong thời gian vừa qua.
Thì đã được các cấp ủy chính quyền.
Đánh giá cao.
Và cũng là xây dựng được hình ảnh rất đẹp.
Trong mắt của quần chúng nhân dân.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của dịch bệnh covid mười chín như hiện nay.
Công an thành phố Hà Nội.
Đang đồng loạt đưa ra nhiều giải pháp.
Để hỗ trợ nhiều hơn nữa những người dân yếu thế.
Chịu ảnh hưởng nặng nề do dịch bệnh covid mười chín.
Với quyết tâm.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Góp phần thực hiện thắng lợi phong trào thi đua đặc biệt.
Do Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an.
Và Công an thành phố Hà Nội phát động.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Hàng vạn bông hoa sen trên cánh đồng.
Thôn Dũng Cảm, xã Trung Tú, huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Đứng trước nguy cơ phải cắt bỏ.
Nắm bắt được những khó khăn của người nông dân.
Trong thời điểm giãn cách xã hội.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Ứng Hòa.
Đã chung tay thu hoạch cũng như hỗ trợ tiêu thụ hoa sen.
Giúp đỡ người dân.
Đây là hoạt động thiết thực của Công an huyện Ứng Hòa.
Nhằm giúp đỡ người dân hạn chế những khó khăn.
Thiệt hại về kinh tế do dịch bệnh gây ra.
Từ 5 giờ sáng.
Một nhóm cán bộ chiến sĩ công an.
Đã có mặt tại cánh đồng thôn Dũng Cảm.
Để giúp người dân.
Chỉ sau 3 ngày.
Hơn 10.000 bông hoa sen Quan Âm.
Đã được thu hoạch.
Dù thời tiết nắng nóng.
Có người chưa quen với công việc đồng áng.
Nhưng những cán bộ chiến sĩ rất cố gắng.
Bắt nhịp với công việc.
Ngay từ ban đầu thì.
Chúng tôi không biết được là.
Trên địa bàn có cái đầm sen này.
Cách đây một tuần.
Khoảng hơn một tuần.
Ở trên địa bàn xã này có xảy ra một cái vụ án.
Rất nghiêm trọng.
Thì trong cái quá trình chúng tôi xuống đây.
Để đi rà soát thông tin.
Về các vụ án đó.
Thì chúng tôi mới phát hiện ra.
Cái đầm sen này.
Cái thời gian đó khai sau khi mà chúng tôi vừa làm vụ án ấy.
Thì cũng có về báo cáo lại lãnh đạo đơn vị.
Thì các đồng chí lãnh đạo.
Đã cho ý kiến là.
Thực hiện cái nhiệm vụ kép.
Đó là vừa phá án nhanh.
Và vừa có thể làm sao cố gắng.
Để hỗ trợ cho bà con.
Tiêu thụ được cái số hoa sen này.
Đây là lần đầu tiên.
Thượng úy Lê Minh Tuấn tham gia thu hoạch hoa sen.
Có mặt từ sáng sớm.
Những công việc hái hoa.
Bó sen, gấp lá.
Anh đều làm rất nhanh nhẹn và thuần thục.
Trong cái đợt này thì.
Ngoài cái việc tham gia phòng chống dịch.
Theo cái chủ trương của.
Đảng, nhà nước.
Thì lực lượng đoàn thanh niên.
Công an huyện cũng xung phong.
Để tham gia là giúp đỡ người dân.
Trong việc là thu hoạch sen.
Thì qua cái công tác thực tế như này.
Thì cũng hiểu thêm một phần nào.
Sự vất vả của người dân.
Nhất là trong thời điểm.
Rất là phức tạp.
Trong thời điểm giãn cách xã hội.
Khối lượng công việc nhiều.
Để có thể hỗ trợ người dân.
Các chiến sĩ công an phải tranh thủ.
Cả ngày nghỉ và ngoài giờ hành chính.
Thì riêng với hoạt động này.
Của đoàn thanh niên công an huyện.
Thì đoàn thanh niên công an huyện.
Cũng rất chủ động trong cái việc.
Kết nối với các cái hộ.
Có trồng cái diện tích sen rất là lớn.
Như là Dũng Cảm, Trung Tú.
Thì bên cạnh cái hoạt động.
Kết nối tiêu thụ.
Thì anh em đoàn thanh niên.
Chủ động trong cái việc hỗ trợ cho cái việc.
Vận chuyển cho.
Các cái hộ dân.
Trong quá trình vận chuyển này.
Thì cũng được anh em đoàn thanh niên công an huyện.
Cũng đã báo cáo với.
Đảng ủy, ban giám đốc công an huyện.
Để hỗ trợ thêm.
Cái nội dung đó là cái việc.
Anh em di chuyển trên đường có giấy đi đường này.
Các lái xe thì cũng phải có test nhanh.
Về âm tính về Covid.
Thì mới được di chuyển ra nội thành.
Không chỉ thu hoạch, công an huyện Ứng Hòa.
Còn giúp người nông dân tiêu thụ.
Thông qua các trang mạng xã hội.
Sự lan tỏa của việc làm thiết thực, ý nghĩa này.
Đã được đông đảo người dân ủng hộ.
Toàn bộ số hoa sen đã được người dân.
Tại các quận nội thành Hà Nội đặt hàng.
Chỉ trong một buổi sáng.
Cái chương trình của chúng tôi diễn ra.
Trong vòng 4 ngày từ ngày
Từ ngày 19 cho đến ngày 22.
Cố gắng làm sao để giải cứu tốt nhất.
Hết được cái chỗ hoa sen còn tồn đọng này.
Được bao nhiêu đỡ.
Được cho bà con được bao nhiêu thì hay bấy nhiêu.
Mong sao là hỗ trợ phần nào.
Cho bà con có thể ổn định được kinh tế.
Trong cái giai đoạn đang diễn biến phức tạp của dịch.
Covid-19.
Việc làm của cán bộ chiến sĩ công an huyện Ứng Hòa.
Tuy nhỏ nhưng đã để lại ấn tượng sâu đậm.
Trong lòng người dân nơi đây.
Đồng thời lan tỏa hình ảnh đẹp.
Về tình quân dân trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Đang có những diễn biến phức tạp.
Những hình ảnh đẹp vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay.